Vào tối qua, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức thông báo tạm ngừng tiếp nhận bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Sau khi ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 có liên quan đến bệnh viện.
Thông báo của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức gửi giám đốc các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế và Sở Y tế.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương, bệnh viện tuyến tỉnh và các cơ sở y tế nêu rõ.
Tạm ngừng tiếp nhận người bệnh tới đăng ký khám chữa bệnh, chữa bệnh nội chú, ngoại trú.
Người bệnh chuyển tuyến thông thường tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để tập trung duy trì.
Chăm sóc điều trị cho những người bệnh nội trú tại bệnh viện cho đến khi có thông báo mới.
Chỉ tiếp nhận những người bệnh nặng, cấp cứu, vượt quá khả năng chuyên môn của tuyến dưới.
Cần được can thiệp ngoại khoa.
Các bệnh viện trước khi chuyển người bệnh đề nghị liên hệ qua số điện thoại hotline 0967 99.
Để đảm bảo tiếp nhận người bệnh kịp thời, an toàn.
Đồng thời giấy chuyển tuyến cần ghi rõ tình trạng bệnh.
Khai thác chi tiết các yếu tố về dịch tễ.
Bản sao kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính trong vòng 72 giờ qua của người bệnh.